Tìm cho mình và người thân những món quà mang nhiều ý nghĩa sau chuyến đi.
phỏng sự do đài phạt tết nguyên quảng trì thực hiện mời quý vị và các bạn cùng theo dõi
Với du khách. Qua đó, vừa quảng bá được thương hiệu cho sản phẩm truyền thống của quê hương, vừa góp phần làm phong phú thêm các điểm di tích lịch sử, đáp ứng nhu cầu tham quan và thưởng thức ẩm thực của du khách gần xa.